Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng cho biết đã tiến hành lấy các mẫu nước ở ô nhiễm ở khu vực sông Hàn.
Đoạn gần cầu Trần Thị Lý để xét nghiệm, làm rõ nguyên nhân và đề xuất xử lý các vi phạm.
Theo Tri cục Bảo vệ môi trường, thời gian qua, nước thải từ các nhà hàng tiệc cưới ven sông Hàn.
Đoạn gần cầu Trần Thị Lý liên tục chảy ra sông Hàn đã khiến vệt nước sông Hàn tại đây đổi màu đen.
bốc mùi hôi và kéo dài hơn 200 mét chạy dọc bờ.
Trước tình trạng đó, tri cục đã phối hợp với các đơn vị tiến hành dọn vệ sinh.
Phun thuốc khử mùi và lấy hai mẫu nước để tiến hành xét nghiệm kiểm tra.
Trước đó, thành phố đã có chủ trương giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tuyến cống thu gom.
để đưa nước thải về xử lý tại nhà máy.
Thế nhưng đến nay, dự án này vẫn chưa hoàn thành.
Khiến việc ô nhiễm tại đây càng trở nên nghiêm trọng hơn trong thời gian qua.